Trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị có hơn 120 công trình nước tự chảy.
Nhưng hiện nay, gần một nửa số công trình này đã bị hư hỏng và không sử dụng được.
Điều này đã gây ra nhiều khó khăn cho người dân, lãng phí ngân sách nhà nước và cũng là nỗi trăn trở của chính quyền địa phương.
Toàn huyện Đắk Rông có 70 công trình nước tự chảy, trong đó có 25 công trình hoạt động kém và không hoạt động được.
Với một huyện nghèo như Đắk Rông thì vấn đề đầu tư lại các công trình nước tự chảy cho người dân là điều hết sức khó khăn.
Cũng phải đòi hỏi có cái nguồn là kinh phí. Cũng như huyện Đắk Rông, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có 52 công trình nước tự chảy.
Do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Hiện có đến 31 công trình hoạt động kém và không hoạt động được.
Hiện nay thì cái hệ thống nước tự chảy đó thì không còn sử dụng có hiệu quả nữa.
Đa số là bị hư.
Chỉ còn lại một số ít công trình thôi còn sử dụng.
Cái hệ thống nước chữa cháy đối với miền núi thì vấn đề ảnh hưởng thời tiết, mưa gió bão thế này thế kia, nó hư hỏng một phần.
Và một phần cơ bản hiện nay nữa là cái nguồn nước bị khan hiếm và bị ô nhiễm.
Để giúp cho người dân ở hai huyện.
Miền núi này có nước sinh hoạt, tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp mang tính lâu dài và bền vững.
Nếu đầu tư công trình mà không sử dụng được sẽ gây tốn kém tiền ngân sách.
Cũng như các nhà đầu tư sẽ thiếu tin tưởng để rồi hậu quả là người dân phải chịu thiệt thòi hơn cả.